Ngày 26 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Lào do đồng chí Phan Khăm Vị Pha Văn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào dẫn đầu sang dự lễ tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại buổi tiếp, đồng chí Phan Khăm Vị Pha Văn trân trọng chuyển lời chia buồn sâu sắc, lòng tiếc thương vô hạn của Đảng, Nhà nước, Quốc hội.
Chính phủ và Mặt trận Lào xây dựng đất nước tới Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Đồng chí Phan Khăm Vị Pha Văn đánh giá cao sự đóng góp của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước của Việt Nam.
Việc đồng chí Trần Đại Quang từ trần không chỉ là tổn thất lớn đối với Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam và gia quyến.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào cũng mất đi một người bạn thân thiết và gần gũi. Đồng chí.
Trần Đại Quang là nhà lãnh đạo có đóng góp quan trọng vào việc phát triển mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa Lào Việt Nam trong suốt thời gian qua.
Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và Mặt trận Lào xây dựng đất nước đã gửi điện chia buồn về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
trần đại quang là nhà lãnh đạo có đóng góp quan trọng vào việc phát triển một quan hệ hữu nghị vĩ đại đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa lào việt nam trong suốt thời gian qua
Và những thiệt hại do mưa lũ gây ra gần đây.
Tổng Bí thư khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam sẽ làm hết sức mình cùng với Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào giữ gìn và phát triển mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng phát triển vì sự phát triển phồn vinh của hai dân tộc cũng như vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.